Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng tuần tra đã phối hợp Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với công ty vận chuyển khí Đông Nam Bộ đã phát hiện 7 vụ với 9 tàu cá vi phạm hành lang an toàn đường ống dẫn khí dưới biển.
Theo đó, trong ngày 26 và 27 tháng 12, lực lượng tuần tra phối hợp của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và công ty vận chuyển khí Đông Nam Bộ đã tuần tra dọc hành lang tuyến ống khí Đông Nam Bộ.
Từ KP 20 đến mỏ Bạch Hổ, Tê Giác Trắng, trở về Bạch Hổ, Dạng Đông đến Sư Tử Vàng và ngược lại.
Đã phát hiện các tàu cá của các tỉnh Bình Định, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu vi phạm hành lang an toàn tuyến ống dẫn khí.
Với các hành vi neo đậu và khai thác đánh bắt thủy hải sản.
Lực lượng chức năng đã phát tờ rơi in bản đồ, tọa độ các tuyến ống dẫn khí và ngăn chặn, yêu cầu các phương tiện vi phạm.
Ra khỏi hành lang an toàn vị trí đường ống dẫn khí dưới biển, góp phần bảo vệ an ninh, chủ quyền biển đảo.